Tăng cường kiểm tra phát hiện, yêu cầu khắc phục ngay những tồn tại trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và yêu cầu đình chỉ dừng hoạt động những cơ sở không có đủ điều kiện hoạt động trên địa bàn.
Đây là một trong những nhiệm vụ quan trọng nhất mà chính quyền các cấp cơ sở cùng lực lượng công an.
Sẽ tập trung triển khai để chấn chỉnh phòng ngừa không để cháy lớn xảy ra những tháng cuối năm.
Và trong sáng ngày hôm nay, đoàn kiểm tra liên ngành của Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra đột xuất các cơ sở sản xuất nhà ở kết hợp kinh doanh.
Khu vực làng nghề vốn là loại hình tiềm ẩn nguy cơ về cháy nổ.
Xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức.
Trên địa bàn huyện có hơn 60 cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Phần lớn là các nhà xưởng sản xuất sen kẽ trong các khu dân cư như thế này.
Trực tiếp kiểm tra thực trạng hệ thống trang thiết bị phòng cháy chữa cháy trang bị tại chỗ.
Việc chấp hành các quy định an toàn theo quy định của pháp luật.
Đoàn kiểm tra cũng đã chỉ ra những tồn tại yêu cầu chủ cơ sở khắc phục ngay. Các cái cơ sở này thì cái mà hệ thống điện đi ở trong các cái cơ sở sản xuất vẫn còn nhiều cái cần khắc phục. Ví dụ như là dây trần không đi trong ống gen.
Treo mắc, mình lấy dây thép mình buộc tạm, buộc gá vào. Thì những cái này là dứt khoát là phải khắc phục. Tôi phải giao công an và xã là phải kiểm tra đánh giá đằng sau. Đằng sau là phải có cái lối thoát nạn. Đằng trước, đằng sau chứ không thể để cứ mỗi một cửa ra như thế là rất là nguy hiểm. Đấy, và.
Hoài Đức thì cũng đã có cái sự cố xảy ra năm 2017 rồi, rất là đau xót, thiệt hại về người và tài sản.
Những hộ sản xuất kinh doanh quy mô hộ gia đình với những cái nhà xưởng mà vừa để sản xuất vừa để ở như thế này.
Thì khá là phổ biến ở trên địa bàn của huyện Hoài Đức.
Và trong thực tế thì khi cháy nổ xảy ra tại những cái nhà xưởng tạm bợ như thế này.
Thì luôn gây ra những thương vong rất lớn về người.
Chính là loại hình mà Công an thành phố Hà Nội và cũng như là Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức sẽ tập trung triển khai.
Kiểm tra cũng như là chấn chỉnh công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là giao cho chính quyền ở cấp xã nâng cao hơn nữa trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra tại các cơ sở là hộ gia đình kết hợp sản xuất, kinh doanh thuộc trách nhiệm của Ủy ban nhân dân cấp xã quản lý.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an huyện cũng kiến nghị Ủy ban nhân dân xã cần phải quyết liệt hơn nữa.
Trong công tác xử lý vi phạm hành chính, nghiêm cấm việc để công nhân ngủ qua đêm tại khu vực kinh doanh sản xuất.
Khi không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trên môi trường mạng, về ứng dụng công nghệ thông tin và xây dựng chính phủ điện tử đã được nhiều đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi chất vấn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Ngay sau phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có những giải trình thêm một số vấn đề có liên quan đến Bộ Công an.
Giải trình trước Quốc hội, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết Việt Nam đang đứng trước rất nhiều thách thức về an ninh mạng.
Đồng thời nhấn mạnh, tội phạm mạng là loại tội phạm ẩn danh, lợi dụng môi trường mạng để phạm tội trên tất cả các mặt đời sống, kinh tế, văn hóa xã hội nên rất khó khăn trong đấu tranh với loại tội phạm này.
Ngoài, Hiệp hội các doanh nghiệp nước ngoài quan tâm đến những vấn đề an ninh mạng. Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những vấn đề vi phạm của các nhà mạng quốc tế được đưa công khai vào luật để đảm bảo luật pháp Việt Nam được thi hành một cách nghiêm túc. Như vậy là sau 3 ngày làm việc khẩn trương.
Nghiêm túc trong không khí dân chủ với tinh thần trách nhiệm cao, Quốc hội đã hoàn thành phiên chất vấn và trả lời chất vấn các thành viên chính phủ.
Trong phiên làm việc chiều nay, ngay sau phần trả lời chất vấn của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã phát biểu bế mạc phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp này.
Đánh giá phần trả lời chất vấn của các thành viên chính phủ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Đã có gần 250 lượt đại biểu Quốc hội tham gia chất vấn và tranh luận.
Các đại biểu Quốc hội đã nắm chắc thực tiễn, phản ánh được tâm tư nguyện vọng của cử tri và nhân dân.
Nêu câu hỏi ngắn gọn, rõ ràng, sâu sắc, đi thẳng vào vấn đề chất vấn.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn đã cho thấy sự năng động và sự quyết liệt trong chỉ đạo điều hành.
Cũng như trách nhiệm của các thành viên chính phủ trước Quốc hội, trước cử tri.
Thủ tướng Chính phủ, các phó thủ tướng, bộ trưởng, trưởng ngành với ý thức trách nhiệm.
Đã chuẩn bị kỹ lưỡng, trả lời nghiêm túc, chân thành, không né tránh những vấn đề khó phức tạp.
Giải trình làm rõ nhiều vấn đề đại biểu nêu và đồng thời thẳng thắn nhận trách nhiệm.
Về những mặt tồn tại hạn chế của ngành, lĩnh vực của mình phụ trách.
Cũng như đưa ra các cam kết khắc phục để tạo sự chuyển biến tích cực trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ, các bộ trưởng, trưởng ngành.
Nghiên cứu tiếp thu đầy đủ, nghiêm túc.
Các ý kiến của đại biểu Quốc hội, của cử tri và nhân dân cả nước gửi đến kỳ họp.
Triển khai đồng bộ các giải pháp thiết thực nhằm tạo sự chuyển biến tích cực đối với những lĩnh vực quản lý.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng cho biết.
Tại kỳ họp cuối năm 2020, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Về chất vấn trong nhiệm kỳ khóa 14, đề nghị các bộ trưởng, trưởng ngành tập trung chỉ đạo.
Và có những biện pháp thiết thực, thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Quốc hội để báo cáo Quốc hội.
Theo dõi phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, đa số đại biểu cử tri và đại biểu Quốc hội đánh giá cao.
Phiên chất vấn hôm nay đã diễn ra đúng với tinh thần dân chủ, thẳng thắn và hiệu quả.
Phần nào đáp ứng được kỳ vọng của cử tri và nhân dân cả nước. Tôi rất mừng Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông đó là người nắm vững các vấn đề và cũng là một chuyên gia kỹ thuật.
theo dõi phiên chất vấn và trả lời chất vấn của bộ trưởng bộ thông tin và truyền thông nguyễn xuân phúc
đa số đại biểu cử tri và trả lời chất vấn đã diễn ra đúng với tinh thần dân cả nước
Công an, kết quả nhiệm vụ công tác công an năm 2019.
Điểm nổi bật là lực lượng công an Khánh Hòa.
Đã chủ động kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn đấu tranh có hiệu quả.
Với âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Phản động, đảm bảo tốt an ninh nội bộ.
An ninh văn hóa tư tưởng, an ninh kinh tế, an ninh du lịch.
Đặc biệt trong năm.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều tra.
Làm rõ hơn 90% số vụ phạm pháp hình sự.
Vượt chỉ tiêu của Bộ Công an.
Giải quyết hơn 99% tin báo tố giác tội phạm.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát triển có chiều sâu.
Huy động sức mạnh của hệ thống chính trị.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Có những chuyển biến tích cực.
Việc thực hiện đề án đưa công an chính quy về đảm nhận.
Các chức danh công an xã đang được triển khai.
Đảm bảo đến giữa năm 2020.
Sẽ bố trí công an chính quy.
Ở tất cả các xã trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận và biểu dương.
Những kết quả mà công an tỉnh Khánh Hòa đạt được.
Trong thời gian qua.
Chỉ đạo nhiệm vụ thời gian tới.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh.
Công an tỉnh Khánh Hòa cần tập trung rà soát.
Những chỉ tiêu công tác chưa hoàn thành.
Nhằm tiếp tục nỗ lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ đề ra.
Cần chủ động làm tốt công tác.
Nắm tình hình.
Kịp thời tham mưu cho tỉnh các giải pháp đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Chú trọng hơn nữa công tác phòng ngừa xã hội. Trong bối cảnh đó.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức, tội phạm mạng.
Tội phạm công nghệ cao, tội phạm tín dụng đen.
Tội phạm ma túy.
Bên cạnh đó, cần làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng.
Thực hiện tốt đề án đưa công an chính quy về xã.
Theo đúng quy định lộ trình.